Và sau hơn 4 tháng siết chặt giãn cách để phòng chống dịch COVID-19, ngày hôm nay mùng 1 tháng 10.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu nới lỏng giãn cách, thích nghi với dịch bệnh, chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Từng bước đưa thành phố trở lại nhịp sống sôi động của một đầu tàu kinh tế.
Tuy nhiên, dù nới lỏng việc kiểm soát, song tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Người dân được yêu cầu không ra đường nếu không có việc thực sự cần thiết và tiếp tục tuân thủ các quy định về phòng chống dịch.
Thưa quý vị, sau một thời gian dài thực hiện giãn cách xã hội thì giờ đây người dân thành phố Hồ Chí Minh khi tham gia giao thông trên đường sẽ không phải xuất trình giấy tờ đi đường nữa.
Và như quý vị đã thấy là phía sau lưng tôi là hình ảnh tấp nập thường thấy của Sài Gòn mà người dân đã chờ đợi suốt 4 tháng qua.
Không còn rào chắn, chốt chặn, các tuyến đường trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đã thông thoáng trở lại.
Trong sáng mùng 1 tháng 10, ngày đầu thành phố nới.
Lỏng giãn cách, lượng người và phương tiện lưu thông ra đường khá đông nhưng không xảy ra ùn tắc.
Trở lại với cuộc sống bình thường mới, người dân đều có chung tâm trạng vui vẻ, phấn khởi.
Phấn khởi và thuận tiện cho công ăn việc làm và nó rất là tạo điều kiện cho người dân sinh hoạt cũng như là đi làm thì nó tiện lợi hơn.
Đúng là số lượng người phải đông hơn những ngày trước rồi, nhưng mà tạm thời an ninh vẫn đảm bảo và không đến nỗi mà bị ùn tắc quá mức.
Rất là mừng tại vì một thời gian mình phải ở một nơi cố định để đi làm, thì giờ thì mình về nhà thì mình cảm giác rất là vui.
Tại các khu vực công cộng vẫn khá vắng vẻ, không có tình trạng tập trung đông người.
Người dân khi ra đường đều khai báo qua các ứng dụng VNEID, PC Covid hay chuẩn bị các giấy tờ cần thiết theo đúng quy định.
Trước đó, từ chiều tối 30 tháng 9, sau khi có thông tin thành phố Hồ Chí Minh sẽ nới lỏng giãn cách từ mùng 1 tháng 10.
Hàng ngàn người dân đi xe gắn máy đã đổ về cửa ngõ phía nam của.
Thành phố. Tại các chốt kiểm soát giáp danh với tỉnh Long An, với mong muốn được trở về quê sau thời gian dài bị mắc kẹt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều chốt kiểm soát, nhiều tuyến đường bị ùn tắc. Chị về Về quê rồi, về quê mình cũng không có công ăn việc làm ở đây. Để đi về có gì ăn nấy, cỡ thế.
Người dân vạ vật trên đường nhiều giờ.
Lực lượng chức năng căng mình vất vả để đảm bảo trật tự an toàn, động viên giải thích để bà con hiểu.
Hiện việc đi lại ngoài địa bàn thành phố vẫn phải theo quy định đảm bảo an toàn phòng dịch.
Chúng tôi đã chuẩn bị các cái bước để mà khi người dân trở lại thành phố.
Thứ nhất là công tác xử lý vi phạm hành chính.
Chúng tôi tăng cường công tác tuần tra kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Đến sáng nay vẫn có hàng ngàn người dân chờ ở chốt cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh để mong được về quê.
Lực lượng chức năng cũng yêu cầu người dân đứng theo từng tỉnh thành để có thể lên phương án hỗ trợ đưa về quê.
Đối với người dân chưa có giấy xét nghiệm âm tính.
Nhân viên y tế thực hiện việc test nhanh covid mười chín.
Những người nào có kết quả test nhanh âm tính với SARS cov hai.
Thì sẽ được hỗ trợ về quê theo phương án tp hcm đưa ra.
Lực lượng chức năng tổ chức cho người dân về quê bằng xe buýt và xe khách.
Phương tiện cá nhân được cho lên xe tải vận chuyển sau.
Để tránh tình trạng người dân tự ý di chuyển bằng phương tiện cá nhân.